Đúng thời khắc chuyển giao từ năm cũ sang năm mới, phóng viên của Truyền hình Nhân dân cũng đã có mặt tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương Hà Nội.
Để ghi lại giây phút chào đời của những em bé đầu tiên trong năm mới 2019.
Đúng 0 giờ 10 phút ngày 1 tháng 1 năm 2017, tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, bé gái Đỗ Phương Thảo nặng 3 kg đã cất tiếng khóc chào đời.
Trở thành một trong những công dân đầu tiên của thành phố Hà Nội trong năm mới.
Sau 30 phút vào phòng sinh, sản phụ Trần Thị Thúy Diễm ở thị xã Từ Sơn, Bắc Ninh là người đầu tiên vượt cạn đúng thời khắc giao thừa.
Với sự khích lệ, động viên nhiệt tình của các y bác sĩ, chị Diễm đã sinh thành công bằng phương pháp đẻ mổ.
Mẹ tròn con vuông em cũng thấy rất là vui và hạnh phúc.
Cảm ơn cả kíp mổ và các bác sĩ bệnh viện Phụ sản đã rất là nhiệt tình giúp đỡ em ạ.
Cảm xúc của tôi thì rất là vui.
Vừa ngoài kia rất là hồi hộp.
Tôi chỉ mong là sau này cháu lúc nào cũng khỏe mạnh và học thật giỏi.
Cũng trong rạng sáng ngày đầu năm mới, tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương có 20 em bé lần lượt chào đời.
Dù đã làm công việc này nhiều năm, song mỗi khi có ca sinh trong thời khắc giao thừa.
Những người như bác sĩ Hà Duy Tiến đều có cảm xúc vô cùng đặc biệt.
Cái nghề của chúng tôi thì nửa đêm hay là vào thời khắc giao thừa.
Với nhiệm vụ của mình thì chúng tôi nghĩ rằng là tất cả mọi cái thời điểm nó đều giống nhau.
Và chúng tôi luôn luôn là phải nâng cao tất cả mọi cái điều trách nhiệm để làm sao bệnh nhân có thể gửi ở chỗ chúng tôi.
Đó là niềm tin và chúng tôi có thể mang lại cho họ đó là sự chăm sóc sức khỏe.
Đấy là điều mà chúng tôi nghĩ rằng là trong công việc của mình là chúng tôi luôn phải lưu tâm và luôn luôn phải cố gắng.
Trong thời khắc mọi người cùng nô nức ra đường để đón một năm mới.
Thì sự chào đời thành công của những sinh linh bé bỏng này đã trở thành niềm vui và hạnh phúc cho rất nhiều người.
Từ những người mẹ, người cha cho đến những y bác sĩ.
Tại các bệnh viện trên khắp cả nước.